Xin chào quý vị đã quay trở lại với bản tin toàn cảnh Covid trên kênh YouTube của Báo Sức Khỏe và Đời Sống.
Nơi cập nhật những thông tin về diễn biến dịch bệnh tại Việt Nam cũng như trên thế giới trong 24 giờ vừa qua.
Thưa quý vị, dịp Tết vừa rồi, thành phố Hồ Chí Minh ghi nhận số ca COVID-19 giảm mạnh từ vài trăm xuống còn vài chục ca mỗi ngày.
Tuy nhiên, từ mùng 5 Tết đến nay, số ca nhiễm tăng trở lại.
3 ngày qua, số ca tại thành phố này ghi nhận từ 500 đến 700 ca mỗi ngày.
Thành phố Hồ Chí Minh đã có phương án nào để đối phó với tình huống tăng mạnh trở lại?
Hãy cùng chúng tôi tìm hiểu ngay sau đây.
Phó Giám đốc Sở Y tế Nguyễn Văn Vĩnh Châu cho biết, trong văn bản gửi các cơ sở y tế.
Ủy ban nhân dân quận huyện, số ca mắc mới tại thành phố có xu hướng tăng nhẹ sau Tết và sau khi học sinh đi học trực tiếp.
Theo đó, Sở Y tế đề nghị các quận huyện đảm bảo khả năng chăm sóc F tại nhà của từng phường xã thị trấn.
và khả năng tiếp nhận điều trị covid mười chín ở cơ sở y tế.
Căn cứ tình hình dịch trên địa bàn, mỗi địa phương sắp xếp lại các cơ sở thu dung phù hợp.
Sẵn sàng điều trị khi được kích hoạt trong trường hợp dịch bệnh bùng phát.
Cũng như theo dõi sát số ca mắc mới để kịp thời kích hoạt mạng lưới chăm sóc f tại nhà.
Thời gian sau Tết, thành phố Hồ Chí Minh đang dồn toàn lực để bảo vệ chăm sóc sức khỏe cho F.
Đặc biệt lên mọi phương án khi dịch có xu hướng tăng mạnh trở lại.
Đồng thời cũng có kế hoạch cụ thể cho những tình huống xấu nhất có thể xảy ra.
Hiện hơn 90% người dân đủ tuổi đều được tiêm vaccine COVID-19, đa số F0 không có triệu chứng và triệu chứng nhẹ.
Do đó, Sở Y tế tính toán mỗi trạm y tế lưu động, tổ chăm sóc F cộng đồng có một bác sĩ.
Hai điều dưỡng đủ khả năng chăm sóc, quản lý 50 đến 100 hộ F.
Tổ chăm sóc F tại cộng đồng chỉ có nhân viên y tế, không có bác sĩ.
Thì trạm y tế và trạm y tế lưu động hỗ trợ chăm sóc 10 đến 20 hộ có F.
Cơ sở chăm sóc quản lý f tại nhà khi tiếp nhận thông tin.
Người dân khai báo có kết quả xét nghiệm nhanh dương tính sẽ đánh giá tình trạng lâm sàng và khai thác yếu tố dịch tễ.
Trường hợp chưa đủ cơ sở xác định là F theo quy định của Bộ Y tế.
Y tế địa phương xét nghiệm lại cho người bệnh bằng xét nghiệm nhanh do Bộ Y tế cấp phép.
Bên cạnh sự chuẩn bị của các cơ quan chức năng.
Mỗi người dân chúng ta cần nghiêm túc thực hiện các quy tắc 5K cũng như các khuyến cáo của Bộ Y tế.
Mặc dù hiện nay số ca không triệu chứng hoặc triệu chứng nhẹ chiếm đa số.
Và cả nước đang dần sống chung với đại dịch.
Nhưng cũng không loại trừ những nguy cơ từ các ca bệnh nặng và các di chứng nặng nề hậu Covid-19.
Vì vậy, tâm lý lơ là, chủ quan, buông lỏng phòng dịch là rất đáng lo ngại.
Chúng ta hãy cùng thành phố sống chung với đại dịch, có thể đối phó với mọi xu hướng tăng mạnh trở lại.
Đồng thời tin tưởng vào kế hoạch cụ thể của thành phố khi có tình huống xấu nhất xảy ra.
Có cùng diễn biến dịch bệnh với nhiều tỉnh thành sau dịp Tết Nguyên đán.
Hà Nội ghi nhận số ca mắc cao chưa từng thấy kể từ đầu dịch.
Trước thực trạng này, ông Trần Đắc Phu cho rằng số ca mắc thực tế mỗi ngày tại thủ đô.
Có thể còn cao hơn những dữ liệu được ghi nhận.
Theo Phó Giáo sư Tiến sĩ Trần Đắc Phu, nguyên Cục trưởng Cục Y tế Dự phòng Bộ Y tế.
Về số ca mắc Covid-19 tại thành phố Hà Nội cũng như nhiều địa phương khác tăng vọt.
Là điều đã được dự báo từ trước.
Lý do là mầm bệnh đã có sẵn trong cộng đồng, biến thể lây lan nhanh.
Cộng thêm gia tăng đi lại của người dân ở tất cả các địa phương.
Khi chúng ta phục hồi lại các hoạt động xã hội, phát triển kinh tế.
Tiến sĩ Phu nói, chúng ta phải xác định số ca mắc thực tế còn cao hơn con số 3.000 đến 4.000 ca một ngày.
Vì rất nhiều trường hợp không có triệu chứng là nguồn lây âm thầm trong cộng đồng.
Ngoài ra, có một bộ phận không nhỏ người dân xét nghiệm dương tính nhưng không khai báo.
Chuyên gia cho rằng rất may là hiện nay thành phố vẫn đang kiểm soát được tình hình Covid-19.
Hệ thống y tế cơ sở vẫn làm tốt chức năng của mình.
Tuy nhiên, với tỷ lệ tiêm chủng cao, người dân đang có tâm lý chủ quan không thực hiện quy định.
Về phòng chống dịch 5K, đặc biệt là về việc không đeo khẩu trang nơi công cộng.
Trong khi đó, không phải 100% người dân tiêm đủ liều vaccine sẽ diễn biến nhẹ khi mắc covid mười chín.
Vẫn có trường hợp diễn biến nặng, tử vong dù đã tiêm vaccine, số lượng này không lớn nhưng vẫn có.
Ngoài ra, khi số ca mắc tăng cao, y tế quá tải.
Việc số trường hợp diễn biến nặng tử vong tăng cao là hệ quả tất yếu.
Lấy một ví dụ đơn giản để hình dung.
Nếu như trước khi tiêm vaccine, 10 ca mắc có một ca nặng, thì nay 100 ca mắc có một ca nặng.
Nếu cứ để số ca mắc tăng cao không kiểm soát thì tỷ lệ bệnh nặng sẽ tăng cao.
Kéo theo đó là tỷ lệ tử vong.
Tiến sĩ Fu nhấn mạnh và đồng ý rằng chúng ta thả lỏng nhưng không buông lỏng.
Phải đặt y tế dự phòng lên hàng đầu, thay vì cấm đoán thì chúng ta tăng cường kiểm soát dự phòng.
Nếu cứ thả lỏng không dự phòng, y tế cơ sở dự phòng không vào cuộc.
Thì số ca nặng và số ca tử vong sẽ đến mức độ nào?
Về con số tử vong trong thời gian vừa qua, ông cho rằng cần phân tích làm rõ.
Những người tử vong do không tiêm là thuộc nhóm chống chỉ định tiêm.
Hay là do ý thức của người dân không tiêm.
Chúng ta cần phải rà soát lại tất cả những đối tượng chống chỉ định, trì hoãn tiêm.
Đối tượng nào có thể tiêm được thì tiêm ngay.
Trước đây có những người già có bệnh nền không chịu tiêm, bản thân cán bộ y tế cũng ngại.
Nên giờ chúng ta phải kiểm tra lại tất cả những trường hợp chống chỉ định trước đó.
Tiến sĩ Phu nhấn mạnh.
Già, bệnh nền là yếu tố gia tăng nguy cơ tử vong, nhưng nếu không mắc Covid-19, họ sẽ không tử vong.
Khi đã mở cửa chúng ta chấp nhận số ca mắc tăng cao nhưng phải kiểm soát, phải dự báo được.
Không có bệnh dịch nào mà mỗi ngày chết hơn chục ca.
Vì thế chúng ta vẫn cần kiểm soát trường hợp nào cần thiết phải nhập viện điều trị, giảm nguy cơ tử vong.
Ông khuyến cáo, người dân phải tuyệt đối tuân thủ nghiêm 5K.
Mọi chỗ, mọi nơi, hạn chế tiếp xúc với đám đông.
Giảm đi lại không cần thiết, không tổ chức các hoạt động đông người không cần thiết.
Không tổ chức ăn uống linh đình, hạn chế thăm nom, tụ tập.
Trước những lo ngại của phụ huynh về việc cho học sinh trở lại trường học.
Bộ Giáo dục và Đào tạo cho biết Bộ Y tế sẽ sớm có hướng dẫn cụ thể.
Về các vấn đề hướng dẫn cách ly học sinh, xét nghiệm COVID-19.
Bộ Giáo dục và Đào tạo đánh giá.
Năm học 2021-2022 được triển khai trong điều kiện hết sức khó khăn.
Do ảnh hưởng của dịch Covid 19.
Kế hoạch năm học bị đứt đoạn, chương trình và nội dung giáo dục.
Phải thay đổi theo hướng chỉ còn phần cốt lõi.
Khoảng 9 triệu học sinh phổ thông theo từng giai đoạn khác nhau.
Phải tạm dừng đến trường, chuyển sang học trực tuyến.
Đại diện các sở giáo dục và đào tạo cho biết.
Học kỳ 1 diễn ra với rất nhiều khó khăn để hoàn thành tiến độ năm học.
Và đảm bảo mục tiêu chất lượng giáo dục.
Trong đó, khó khăn lớn nhất là làm sao bảo toàn khi đón học sinh đi học trở lại.
Hầu hết địa phương đề xuất Bộ Giáo dục và Đào tạo kiến nghị Bộ Y tế.
Sớm có hướng dẫn về việc thống kê, cách ly học sinh F0 F1 thống nhất.
Để không ảnh hưởng trên diện rộng, hướng dẫn về tổ chức dạy học bán trú.
Để các địa phương thực hiện đảm bảo an toàn phù hợp.
Thứ trưởng Bộ Giáo dục và Đào tạo Nguyễn Hữu Độ đề nghị các địa phương.
Trước hết phải đảm bảo an toàn cho học sinh trở lại trường học trực tiếp.
Cho rằng trường học chỉ là trường học khi có học sinh, giáo viên.
Thứ trưởng yêu cầu đơn vị chuyên môn sớm hoàn thiện, bổ sung sổ tay an toàn phòng chống dịch.
Với đầy đủ các hướng dẫn cụ thể để thực hiện.
Thứ trưởng nói, cố gắng vận động học sinh ra lớp, cố gắng chỉ có lớp học trực tuyến.
Chứ không có trường học trực tuyến, không chủ quan với dịch bệnh nhưng cũng không hoang mang lo sợ.
Thứ trưởng lưu ý các địa phương chú trọng tới chất lượng triển khai chương trình giáo dục.
Phổ thông mới trong điều kiện khó khăn do ảnh hưởng của dịch bệnh.
Đồng thời chuẩn bị các điều kiện để triển khai cho năm học.
2022 2023 ngay từ bây giờ để không bất ngờ với việc triển khai chương trình giáo dục phổ thông.
Mở ở lớp 3, lớp 7, lớp 10.
Cũng theo lãnh đạo Bộ Giáo dục và Đào tạo, trong những ngày tới, Bộ Y tế sẽ có hướng dẫn cụ thể.
Về các vấn đề hướng dẫn cách ly học sinh, xét nghiệm covid mười chín.
Cùng với đó, những ngày gần đây, ghi nhận nhiều trường hợp trẻ nhỏ tại Hà Nội mắc covid mười chín.
Trước thắc mắc của không ít phụ huynh, liệu có thể cho trẻ sử dụng các loại thuốc kháng virus?
Để nhanh âm tính hay không.
Bác sĩ đã lên tiếng cảnh báo.
Bác sĩ Lê Văn Thiệu, Bệnh viện Nhiệt đới Trung ương cơ sở Đông Anh Hà Nội và cũng là người trực tiếp.
Tham gia nhóm bác sĩ quân y hỗ trợ online chăm sóc điều trị tại nhà nhấn mạnh.
Cha mẹ tuyệt đối không dùng thuốc kháng virus cho trẻ bởi hai lý do.
Cụ thể, trẻ nhỏ mắc Covid-19 tỷ lệ rất nhẹ, ít có trường hợp diễn biến nặng.
Nhiều trẻ tự khỏi nên không dùng thuốc kháng virus.
Bên cạnh vấn đề tự khỏi, nếu dùng thuốc kháng virus.
Có nguy cơ diễn biến nặng, đối mặt với nguy cơ biến chứng.
Như liên quan đến phụ nữ có thai và cho con bú, không dùng được bởi sẽ liên quan đến các vấn đề về đột biến gen.
Hiện chưa có nghiên cứu gì về tác hại của thuốc kháng virus cho trẻ nhỏ nên không dùng cho trẻ.
Bác sĩ Thiệu nhấn mạnh.
Cùng quan điểm trên, bác sĩ Nhi khoa Mạnh Cường, tình nguyện viên điều trị mẹ và bé F0.
Tại nhà cảnh báo, cha mẹ không dùng thuốc kháng virus cho trẻ em.
Theo hướng dẫn của Bộ Y tế.
Trẻ em không có chỉ định dùng thuốc kháng virus SARS-CoV-2, trừ duy nhất một loại là Remdesivir.
Đây là thuốc đường tĩnh mạch, phụ huynh không thể mua vì có nguy cơ tai biến nặng.
Và nghiên cứu cho rằng Remdesivir có tác dụng với trẻ mức độ nặng và nguy kịch.
Các trường hợp này đều nhập viện và phải sử dụng dưới sự giám sát của các chuyên gia nhi khoa.
Bác sĩ Cường cho biết, trẻ em không nên dùng thuốc kháng virus vì lợi ích của thuốc kháng virus không rõ ràng.
Và chưa có bằng chứng thuốc này giúp trẻ mau khỏi bệnh và hiệu quả.
Tác hại của thuốc kháng virus đối với trẻ em còn tiềm ẩn nhiều nguy hiểm như phản vệ hoặc nặng hơn.
Là sốc phản vệ do quá mẫn cảm với thuốc, buồn nôn, tiêu chảy, tổn thương gan, tăng men gan.
Phải đánh giá chức năng thận trước khi dùng, mức lọc cầu thận trên 30 ml một pH.
Nếu thận không tốt có thể gây tổn thương thận, phát ban ngoài da.
Bác sĩ khuyến cáo phụ huynh không nên tốn tiền tìm mua các loại thuốc kháng virus cho con.
Thay vào đó, hãy chăm sóc trẻ một cách khoa học.
Theo hướng dẫn của bác sĩ nhi khoa.
Vậy đối với những trường hợp trẻ mắc COVID-19 ở thể nặng thì sẽ được điều trị tại bệnh viện nào tại Hà Nội?
Mới đây, Sở Y tế Hà Nội vừa có công văn điều chỉnh việc phân luồng tiếp nhận, điều trị người bệnh COVID-19.
Trong đó có đối tượng bệnh nhi.
Tại hướng dẫn mới, Sở Y tế Hà Nội đã bổ sung phân tầng điều trị đối với trẻ em mắc COVID-19.
Cụ thể, trẻ trên 3 tháng tuổi được điều trị tại nhà, nếu không đủ điều kiện điều trị tại nhà.
Bé được chuyển đến cơ sở thu dung quận huyện.
Bệnh nhi COVID-19 có bệnh nền không ổn định hoặc thể trạng béo phì từ 3 tháng tuổi trở lên.
Sẽ điều trị tại các bệnh viện đa khoa có giường bệnh điều trị nhi khoa.
Trẻ mắc covid 19 mức độ trung bình được điều trị tại tầng 2 các bệnh viện đa khoa có khoa nhi.
Ngoài ra, bé có thể chuyển điều trị tới các bệnh viện trung ương, bộ, ngành.
Tầng 3 tiếp nhận bệnh nhi diễn tiến nặng bao gồm 5 bệnh viện Hà Nội là Thanh Nhàn, Hà Đông, Đức Giang.
Sanpon, Sơn Tây và các bệnh viện trung ương, bộ, ngành.
Chuyển sang một số tin tức thế giới đáng chú ý.
Trong khi biến chủng Omicron dù dễ lây lan nhưng được xem có độc lực nhẹ hơn các chủng khác.
WHO tuần này cảnh báo rằng các biến thể tương lai có thể không đi theo kịch bản như vậy.
Tổ chức này cảnh báo về điều kiện lý tưởng có thể khiến cho biến chủng SARS-CoV-2 mới nguy hiểm hơn xuất hiện và bùng phát.
WHO từ lâu đã cảnh báo các quốc gia không nên tiếp cận đại dịch.
Chỉ ở phạm vi.
Trong nước mà nên hướng tới phạm vi toàn cầu.
Các quan chức WHO cho rằng các quốc gia có tỷ lệ tiêm chủng cao sẽ có cảm giác an toàn sai lầm.
Vì tại các quốc gia khác có tỷ lệ tiêm chủng thấp, virus lây lan nhanh chóng ở mọi nơi.
Có nguy cơ hình thành các biến thể mới và nguy hiểm hơn.
Tổng giám đốc WHO, tiến sĩ Tedros Adhanom Ghebreyesus phát biểu rằng tỷ lệ bao phủ vaccine cao ở một số quốc gia.
Và việc Omicron có độc lực ít nghiêm trọng hơn đang tạo ra một suy nghĩ sai lầm.
Rằng đại dịch Covid-19 đang kết thúc.
Ông Tedros nhấn mạnh, đại dịch không thể kết thúc khi thế giới vẫn còn 70.000 người tử vong mỗi tuần.
Dân số châu Phi chưa được tiêm chủng, các hệ thống y tế đang quá tải và mầm bệnh vẫn đang lây lan.
Gần như là không thể kiểm soát.
Ông cảnh báo, trên thực tế các điều kiện lúc này là khá lý tưởng cho sự xuất hiện của chủng mới dễ lây lan và nguy hiểm hơn bùng phát.
Tại một số quốc gia có độ phủ vaccine cao, các quan chức đã dần nới lỏng các biện pháp phòng dịch.
Nhưng phần lớn châu Phi và một số nước Đông Âu có tỷ lệ tiêm chủng vẫn còn rất thấp.
WHO cảnh báo vì các nước trên không sớm gia tăng tỷ lệ tiêm chủng sẽ có thể khiến COVID-19 tiếp tục bùng phát mạnh.
Và thế giới có thể sẽ không nắm được chính xác tốc độ lây lan của mầm bệnh.
Theo các quan chức WHO, chấm dứt đại dịch bằng cách loại bỏ hoàn toàn SARS-CoV-2 không còn là mục tiêu khả thi.
Thay vào đó, mục tiêu là nên chấm dứt tình trạng khẩn cấp về sức khỏe cộng đồng ở các nước bằng cách tăng cường tiêm chủng.
Và tiếp cận các phương pháp xét nghiệm và điều trị.
Tình hình dịch bệnh tại Hồng Kông đang có những diễn biến phức tạp.
Lãnh đạo Hồng Kông Carrie Lam thông báo hoãn bầu cử trưởng đặc khu tới tháng 5 do số ca COVID-19 tại thành phố tăng đột biến.
Cuộc bầu cử trưởng đặc khu hành chính Hồng Kông sẽ được hoãn tới ngày 8 tháng 5 thay vì 27 tháng 3.
Theo kế hoạch trước đó do làn sóng COVID-19 thứ năm đang hoành hành, bà Carrie Lam hôm nay cho biết.
Giới chức Hồng Kông hôm qua cho biết từ đầu tháng 2 tới nay.
Số ca nhiễm tại đặc khu đã tăng gần 60 lần, khiến các bệnh viện quá tải.
Bệnh nhân được điều trị trong những khu lều bạt được dựng trong bãi đổ xe hoặc không gian trống.
Trưởng đặc khu Carrie Lam giải thích quyết định hoãn bầu cử được đưa ra theo sắc lệnh khẩn cấp.
Và các quy tắc bầu cử lãnh đạo Hồng Kông, đồng thời nói trọng tâm của chính quyền đặc khu lúc này là chống dịch.
Bà Lam thông báo hoãn bầu cử trưởng đặc khu hành chính Hồng Kông 2 ngày sau khi Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình cảnh báo cuộc chiến chống đại dịch COVID-19.
Nên là ưu tiên hàng đầu của giới chức địa phương.
Trưởng đặc khu Hồng Kông không được bầu theo hình thức phổ thông đầu phiếu, mà do Ủy ban bầu cử Hồng Kông gồm 1.463 thành viên lựa chọn.
Bà Lam được bầu vào năm 2017, chưa xác nhận có ra tranh cử lần này hay không.
Cùng với Trung Quốc đại lục, đặc khu Hồng Kông là một trong những nơi hiếm hoi trên thế giới vẫn duy trì chiến lược không Covid.
Thành phố đang đối mặt với giai đoạn căng thẳng nhất trong nỗ lực ngăn chặn đợt bùng phát liên quan đến biến chủng Omicron.
Còn tại Mỹ, tỷ lệ tiêm chủng và số ca mắc COVID-19 tăng cao giúp quốc gia này có thể đối phó với các làn sóng COVID-19 trong tương lai.
Guardian đưa tin, gần 3 phần tư người Mỹ được ước tính có mức độ nào đó miễn dịch với biến chủng Omicron, vốn lây lan nhanh từ khi xuất hiện vào cuối năm ngoái.
Đúng như nhiều người mong mỏi rằng đại dịch đã bắt đầu suy giảm.
Làn sóng Omicron tấn công nước Mỹ vào mùa đông năm nay đã chứng tỏ hiệu quả phòng thủ của vaccine.
Giúp người dân đủ khả năng phòng vệ trước làn sóng COVID-19 trong tương lai và sẽ ít gây ra sự gián đoạn nghiêm trọng đối với xã hội, các chuyên gia nhận định.
Hệ thống miễn dịch của hàng triệu người Mỹ hiện nhận diện được virus và sẵn sàng chống lại nó nếu gặp phải Omicron hoặc thậm chí là một biến thể khác.
Theo các chuyên gia, ước tính rằng 73% người Mỹ hiện đang miễn dịch với biến thể Omicron và con số này có thể tăng lên đến 80% vào giữa tháng 3 tới.
Điều này sẽ ngăn ngừa hoặc rút ngắn.
Thời gian phát bệnh ở những người được tiêm chủng và làm giảm lượng virus lưu hành tổng thể.
Ali Mokdad, giáo sư khoa học đo lường sức khỏe tại Đại học Washington ở thành phố Seattle của bang Washington cho biết.
Chúng ta đã thay đổi, chúng ta đã tiếp xúc với loại virus này và chúng ta biết cách đối phó với nó.
Tuy nhiên, các chuyên gia cũng cảnh báo rằng virus hiện tại hoặc biến đổi trong tương lai vẫn là mầm bệnh nguy hiểm.
Tiếp tục lây nhiễm cho hơn 130.000 người Mỹ và.
Hơn 2.000 người Mỹ chết mỗi ngày, hàng chục triệu người vẫn dễ bị tổn thương.
Dự kiến sẽ vẫn có những đợt bùng phát mới trong tương lai khi khái niệm về miễn dịch cộng đồng có thể ngăn chặn virus đã biến mất.
Trong thực tế khắc nghiệt của các biến chủng mới, khả năng miễn dịch suy giảm và nhiều người Mỹ đã từ chối tiêm chủng.
Thưa quý vị, số ca mắc mới tại Hà Nội cũng như các địa phương đang có chiều hướng tăng trở lại.
Thay vì tâm lý chủ quan, lơ là phòng dịch, việc tuân thủ đúng quy định phòng dịch của chính phủ.
Và nghiêm túc thực hiện 5K vẫn vô cùng cần thiết.
Những thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin phát sóng hàng ngày của chúng tôi.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.